Nhưng mà xin hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng rằng là.
Bắt đầu từ cái độ tuổi như thế nào thì chúng ta có thể làm những cái tầm soát đó?
Bởi vì thực ra nghe là nội soi dạ dày thì thú thật là tôi nghe tôi cũng sợ nữa.
Với chỉ định cho nội soi dạ dày, nội soi dạ dày thực sự là một trong những cái thủ thuật làm khá là đơn giản.
Nó có thể là làm nội soi thông thường, tức là nội soi không gây mê.
Còn đối với những người mà hơi e ngại về nội soi như anh Thư.
Thì mình cũng có thể có những cái phương pháp nội soi và không hề gây đau một chút nào cả.
Nó nội soi theo đường mũi thì dây nó rất là nhỏ, đủ khả năng để nhìn.
Tuy nhiên là để can thiệp thì nó sẽ khó hơn một chút.
Tuy nhiên lại còn có phương pháp thay thế nữa, đó là nội soi gây mê, không hề đau một chút nào cả.
Vậy thì cái chỉ định nội soi dạ dày thì thường được chỉ định một cách khá là rộng rãi.
Chứ không phải là chỉ định đối với những cái nội soi đại.
Tràng đó là phải yêu cầu đối tượng có nguy cơ cao gì cả.
Nhưng đối với nội soi dạ dày thì lấy chỉ định nội soi khá là rộng rãi.
Chỉ cần có những cái dấu hiệu đầy bụng, chướng bụng, ậm ạch, nôn, buồn nôn, ợ hơi, ợ chua.
Đó là đã nên nội soi rồi.
Còn nếu như có những cái dấu hiệu nặng hơn như là gầy sút cân, thiếu máu.
Rồi có những cái dấu hiệu như là xuất huyết tiêu hóa chẳng hạn.
Thì chuyện nội soi đương nhiên là bắt buộc.
Còn lại đối với các cái đối tượng có nguy cơ cao.
Đối tượng trên 40 tuổi, trong gia đình có người bị ung thư dạ dày.
Hay có người bị những cái ổ viêm loét dạ dày rất là nặng.
Thì đấy là đối tượng cũng nên tầm soát sớm.
Do vậy, những cái chỉ định nội soi đặt ra là đặc biệt đối với những người.
Mà khi nghe ngóng về tình trạng sức khỏe mình.
Thấy có những cái dấu hiệu ẩm ạch ở bụng.
Thấy có dấu hiệu không thật ổn lắm.
Thì đó là những cái chỉ định nội soi nên làm để sàng lọc xem.
Liệu đó là tổn thương viêm hay là tổn thương loét.
Dạ vâng. Nhưng mà với cái thời gian bao nhiêu lâu?
Chúng ta nên lập lại cái việc này một lần.
Thời gian bao lâu lập lại thì nó lại còn phụ thuộc vào.
Là cái tổn thương phát hiện ra lần đầu nó là cái gì.
Nếu tổn thương lần đầu phát hiện ra.
Đó là những tổn thương rất nghi ngại cho những tổn thương là ung thư.
Và nếu như trên sinh thiết mà lại trả lời.
Đó là những cái loạn sản mức độ cao.
Thì rõ ràng là cái việc nội soi kiểm tra lại gần như là ngay lập tức.
Nhưng nếu như là những cái.
Tổn thương tìm được nó rất là nhẹ.
Nó chỉ là viêm thể phù nề sung huyết thôi.
Thì rõ ràng là cái chỉ định nội soi để kiểm tra lại.
Sau đó sẽ rất là xa, 5 năm, 3 năm, 5 năm sau mới cần nội soi lại.
Nhưng còn nếu như là với những người lớn tuổi hơn một chút.
Chúng tôi lại tìm ra đó là những cái viêm teo dạ dày chẳng hạn.
Thì rõ ràng là cái chỉ định nội soi lại bị đẩy gần lại một chút.
Đó là 6 tháng hay một năm rất có thể lại phải nội soi lại. Tuy
Nhiên nội soi với tần suất như thế nào, bao giờ cũng vậy.
Nó phụ thuộc vào cái triệu chứng quan trọng nhất.
Đó là triệu chứng mà người bệnh cảm thấy.
Quan trọng nhất đó là người bệnh cảm thấy.
Nếu như người bệnh vẫn cảm thấy đầy bụng, ậm ạch, nôn, buồn nôn.
Thậm chí là những cái rối loạn tiêu hóa, điều trị mãi không đỡ.
Thì đấy là cũng là dấu hiệu mà nên nội soi kiểm tra lại. Vâng.
Cứ cẩn thận vẫn hơn.